Theo kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020, Chính phủ đã bố trí kinh phí để xử lý khắc phục 17 trong 42 khu vực sạt lở đặc biệt nguy hiểm.
Thủ tướng Chính phủ đồng ý hỗ trợ 1.500 tỷ đồng từ nguồn dự phòng ngân sách trung ương năm 2018 và 1.000 tỷ đồng từ nguồn dự phòng cho các địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long xử lý các khu vực sạt lở cấp bách.
Ảnh hưởng trực tiếp đến khu dân cư tập trung, công trình hạ tầng thiết yếu.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu cùng với triển khai xây dựng công trình kè và đê mềm chống sạt lở tại các khu vực sạt lở sung yếu.
Các địa phương và các ngành cần tập trung rà soát, chấn chỉnh việc khai thác cát trên sông, ven biển, kiên quyết không để tình trạng khai thác cát sỏi không quy hoạch, cấp phép quá mức.
Không để tàu thuyền vận hành với tốc độ cao gây sóng lớn dọc các sông, kênh rạch.
Để mà giảm cái sạt lở thì chúng tôi cũng sẽ.
Sử dụng cái nguồn quỹ phòng chống thiên tai của thành phố để hỗ trợ cho các địa phương để khắc phục những cái điểm sạt lở này.
Bên cạnh đó tập trung trồng cây trồng rừng, nhất là rừng ngập mặn ven biển để giữ đất bảo vệ đê điều.
Nghiên cứu xây dựng các công trình phát triển kinh tế xã hội vùng ven biển, rà soát quy hoạch xây dựng.
Cụ thể là những cái đoạn mà bờ biển bị sạt lở sâu.
Thì đòi hỏi phải có cái giải pháp công trình nó kiên cố.
Trên thực tế đó thì tỉnh Cà Mau cũng đã thí nghiệm triển khai cái giải pháp công trình kè ngầm bằng cọc ly tâm.
Cách cái bờ biển từ 100 đến 150 mét.
Thì trên qua thực tế triển khai thì cho thấy cái việc đó là gây bồi tạo bãi ở bên trong cái kè.
Và nó phục hồi cái đai rừng phòng hộ là rất tốt.
Toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long hiện có 562 khu vực bờ sông, bờ biển bị sạt lở.
Với tổng chiều dài 786 km, trong đó có 42 khu vực sạt lở đặc biệt nguy hiểm.
Với tổng chiều dài 148 km cần sớm được xử lý và tập trung xử lý để đảm bảo an toàn tính mạng.
Tài sản của nhân dân và nhà nước.